Tại lâm phần do Ủy ban nhân dân xã Ea Bung, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk quản lý.
Đã xảy ra vụ việc lâm tặc ngang nhiên và triệt hạ gần 30 hectare rừng khộp.
Và có dấu hiệu lấn chiếm đất làm nương rẫy. Vụ việc này rất cần được điều tra, làm rõ.
Hiện trường của vụ khai thác gỗ rừng nằm tại tiểu khu 243 với diện tích gần 30 hectare.
Đây là lâm phần do Ủy ban Nhân dân xã Ea Bung, huyện Ea Súp quản lý.
Lâm tặc đã sử dụng cưa để cắt toàn bộ những cây có đường kính lớn.
Thậm chí có những cây cà chít có đường kính gần 20 cm.
Điều đáng nói là cây rừng bị triệt hạ lại không bị lấy gỗ đi.
Mà chỉ bị cắt ngã đổ rồi để lại hiện trường.
Với một diện tích lớn như thế này bị hủy hoại mà không hề bị phát hiện.
Thì công tác quản lý bảo vệ rừng dường như đang bị bỏ ngỏ.
Theo như có một số người dân đi làm về thì người ta nói rằng là.
Cũng có một số đối tượng là đi bằng xe máy.
Rồi là trên xe thì có như thế là dắt theo cưa.
Còn không biết là cái số đối tượng đó đi vào đây để làm gì.
Hay là cắt ở đây thì không biết.
Nhưng mà cái lượng cây mà bị phá ở đây là do dùng bằng cưa xăng.
Theo như anh em chúng tôi nhận định là ban công an xã.
Thì cái trường hợp như thế này thì cũng đề nghị là.
Tất cả các cái ban ngành rồi là kết hợp.
Phối kết hợp để vào cuộc làm rõ cái vụ việc.
Cái hiện trạng của cái đất rừng này hiện tại bây giờ là rất là phức tạp.
Hiện vụ phá rừng này đang được các cơ quan chức năng vào cuộc để điều tra làm rõ. Đây bên đây rồi.
Theo tìm hiểu của phóng viên.
Thì lãnh đạo của Ủy ban Nhân dân xã Ea Bung cũng đã từng bị kỷ luật.
Do để đất rừng bị lấn chiếm trong thời gian vừa qua.
Khu vực khoảnh 10, tiểu khu 243, xã Ea Bung.
Hiện đang là bị một số đối tượng lén lút vào ban đêm.
Là cắt hạ là rồi mục đích đối tượng là lấn chiếm để lấy đất canh tác.
Đã báo cáo về cơ quan chức năng ở cấp trên.
Và được cơ quan chức tranh.
Đã xuống đo đạc, kiểm tra, thẩm định trong thời gian vừa qua.
Và chúng tôi đang tăng cường tuần tra kiểm soát trên cái khu vực này.
Và với mức độ như này rất nguy hại cho cái diện tích rừng.
Chúng tôi còn đang hiện đang quản lý.
Việc rừng bị tàn phá với diện tích lớn như thế này.
Thì cần phải được điều tra làm rõ trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Liên quan trong công tác quản lý, bảo vệ rừng ở xã Ea Bung, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.